Tại Hà Nội, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Hà Nội, Sở Y tế, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Sở Công Thương Hà Nội.
Đã phối hợp tổ chức lễ phát động và khai trương gian hàng thuộc chương trình Bữa ăn an toàn đầu tiên tại Hà Nội.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại lễ phát động.
Đến dự và phát biểu chỉ đạo tại lễ phát động, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao sự chỉ đạo đồng hành của thành phố Hà Nội.
Và các cơ quan tổ chức đã có sáng kiến tổ chức chương trình Bữa ăn an toàn tại Hà Nội.
Toàn bộ thực phẩm trong chương trình bữa ăn an toàn, từ những miếng thịt hay mớ rau đều được dán tem nguồn gốc có xuất xứ rõ ràng.
Trung cư 34T Trung Hòa Nhân Chính là nơi đầu tiên đặt điểm bán thực phẩm của chương trình bữa ăn an toàn.
Trong thời gian tới sẽ có 4 điểm bán thực phẩm được đặt tại các trung cư theo tiêu chí trung cư cao tầng nhất, đông dân nhất tại các quận Đống Đa, Cầu Giấy, Thanh Xuân.